Ubnd tp Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các quận, huyện tăng cường kiểm tra, phát hiện, xử lý kịp thời những sai phạm về quản lý chất lượng xây dựng nhà ở riêng lẻ, tăng cường quản lý công tác cấp phép xây dựng và quản lý thi công đối với nhà ở riêng lẻ xây chen.
Thành phố lưu ý các địa phương cần tăng cường quản lý đối với các nhà ở riêng lẻ xây chen trong khu dân cư có nhà ở cũ, chất lượng bị xuống cấp, đồng thời tiếp tục kiểm tra rà soát, đánh giá an toàn chịu lực nhà ở và công trình công cộng cũ, nguy hiểm trên địa bàn thành phố.
Khi phát hiện nhà ở có dấu hiệu nguy hiểm, không đảm bảo an toàn, chủ sở hữu hoặc người quản lý, sử dụng cần báo cáo ngay với chính quyền địa phương, tổ chức kiểm định chất lượng công trình nếu cần thiết.
Thực hiện các biện pháp khẩn cấp như hạn chế hoặc ngừng sử dụng, di chuyển người và tài sản để đảm bảo an toàn nếu nhà ở có nguy cơ sập.
Trên địa bàn Hà Nội đã xảy ra một số sự cố sập nhà, mà gần nhất là vụ sập nhà 43 phố Cửa Bắc.